Sáng nay 28 tháng 3, tiếp tục chương trình làm việc kỳ họp thứ 11 Quốc hội khóa 13.
Các đại biểu thảo luận ở hội trường về dự thảo báo cáo công tác nhiệm kỳ khóa 13 của Quốc hội.
các cơ quan của quốc hội nhiệm kỳ khóa mười ba hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Báo cáo công tác nhiệm kỳ 2011-2016 của Tổng Kiểm toán Nhà nước.
Thảo luận về dự thảo báo cáo công tác nhiệm kỳ khóa 13 của Quốc hội và các cơ quan của Quốc hội.
Các đại biểu đánh giá hoạt động của Quốc hội ngày càng đổi mới, thực chất.
Khẳng định sự gắn bó mật thiết giữa Quốc hội và cử tri.
Đặc biệt, nhiệm kỳ Quốc hội khóa 13 đã tập trung xây dựng, ban hành hiến pháp năm 2013.
Hoàn thành hệ thống văn bản pháp luật, cụ thể hóa hiến pháp, tạo nền tảng pháp lý quan trọng.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng, bảo vệ, phát triển đất nước và hội nhập quốc tế.
Cử tri đánh giá cao sự nỗ lực hoạt động của đại biểu Quốc hội.
Của các cơ quan Quốc hội, của Ủy ban thường vụ Quốc hội.
Của Quốc hội trong việc thực hiện chức năng, nhiệm vụ được giao.
Quốc hội khóa 13 đã hoàn thành tốt nhiệm vụ được nhân dân giao phó.
Về lập hiến lập pháp, Quốc hội đã tổng hợp ý kiến của nhân dân.
Bàn bạc thảo luận và đi đến quyết định ban hành Hiến pháp năm 2013.
Với những điểm đổi mới phù hợp với lòng dân.
5 năm chưa phải là dài, nhưng phần nào giúp cho chúng ta có cơ sở.
Đánh giá khách quan về hoạt động của Quốc hội.
Luôn không ngừng đổi mới, đáp ứng yêu cầu cuộc sống và nguyện vọng của nhân dân.
Hình ảnh một Quốc hội vì dân, mỗi đại biểu Quốc hội.
Luôn trong tâm thế cháy lên nhiệt huyết, góp phần thúc đẩy xã hội phát triển.
Đưa đất nước hướng đến phồn vinh.
Đó là chất lượng kỳ họp của Quốc hội.
Luôn không ngừng nâng lên qua mỗi kỳ họp.
Tại diễn đàn Quốc hội, không khí tranh luận sôi nổi.
Thẳng thắn, các quyết định ngày càng chuẩn xác và mang tính khả thi.
Góp phần quan trọng ổn định đất nước, để lại âm hưởng khó quên trong lòng nhân dân.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được.
Các đại biểu cho rằng nhiệm kỳ Quốc hội khóa 13 vẫn còn tồn tại nhiều hạn chế.
Nhất là trong công tác xây dựng luật và hoạt động giám sát của Quốc hội.
Nội dung giám sát dàn trải, cách thức tổ chức chồng chéo, thiếu khoa học.
Báo cáo kết quả.
Giám sát thì không có điều kiện để trình ra tại các kỳ họp Quốc hội.
Không được Quốc hội xem xét thảo luận và đương nhiên là ít được các đại biểu quan tâm nghiên cứu.
Theo đó, hiệu lực và hiệu quả hoạt động giám sát của Hội đồng dân tộc.
Và các ủy ban của Quốc hội nói chung là chưa cao.
Và như thế có nghĩa là ở đây có thể có sự lãng phí.
Xây dựng luật chúng ta phải căn cứ vào điều kiện kinh tế xã hội và dân trí của Việt Nam.
Chúng ta áp dụng luật của nước ngoài.
Công ước của quốc tế, nhưng chúng ta phải có sự chọn lọc và đảm bảo tính khả thi của luật.
Xây dựng luật, chính sách thì chúng ta phải có nguồn lực để chúng ta đảm bảo.
Để khi luật có hiệu lực thì chúng ta thực hiện được ngay.
Các đại biểu cho rằng những hạn chế trên cần được thể hiện đầy đủ trong báo cáo công tác nhiệm kỳ của Quốc hội.
Và đây cũng chính là những bài học kinh nghiệm để nhiệm kỳ mới cải tiến, tăng cường chất lượng.
Hiệu quả hoạt động hơn và ngày càng được cử tri cả nước tin tưởng và ủng hộ.